Nhân kỷ niệm 66 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, hôm nay ngày 7 tháng 5, tại trung tâm thành phố Điện Biên Phủ lịch sử.
Bộ Công an, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Tỉnh ủy Điện Biên phối hợp tổ chức tổng kết chương trình hỗ trợ làm nhà ở cho hộ nghèo huyện Mường Nhé.
Dự và chỉ đạo hội nghị có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Theo báo cáo của tỉnh Điện Biên, trong vòng chưa đầy 6 tháng kể từ ngày triển khai đến nay, tỉnh Điện Biên đã hoàn thành làm mới và sửa chữa 1.149 căn nhà.
Cho các gia đình đồng bào dân tộc thiểu số là hộ nghèo, gia đình chính sách ở huyện Mường Nhé.
Nhân dịp này, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bộ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên đã trao 43 bằng khen.
Cho 43 tập thể cá nhân có nhiều đóng góp cho chương trình thành công.